Kiểm toán nhà nước đã tổ chức hội thảo Kiểm toán nhà nước trong tiến trình phát triển đất nước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi, làm rõ những kết quả thành tựu đạt được trong 25 năm qua.
Và những vấn đề đặt ra đối với kiểm toán nhà nước hiện nay.
Đến hết năm 2018, Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị và xử lý tài chính hơn 400.000 tỷ đồng.
Tiêu biểu phải kể đến việc kiểm toán 61 dự án BOT, theo tính toán đã giúp giảm chi phí thu của người dân đến 222 năm.
Qua gần 25 năm thành lập, Kiểm toán nhà nước đã khẳng định được vị trí, vai trò của mình.
Với tư cách là cơ quan do Quốc hội thành lập, hoạt động độc lập và chỉ tuân theo pháp luật.
Thực hiện kiểm toán việc quản lý, sử dụng tài chính và tài sản công.
Kiểm toán góp phần tích cực vào việc phòng ngừa tham nhũng và chống lãng phí.
Thực hành tiết kiệm, góp phần phát triển kinh tế xã hội và đồng hành trong tiến trình phát triển đất nước.